Thành ủy Hải Phòng vừa chỉ đạo tổ chức thành công Đại hội Đảng cấp cơ sở và các đại hội điểm đối với các đảng bộ trực thuộc thành ủy, đạt kết quả bước đầu rất đáng ghi nhận.
Đây là cơ sở quan trọng để Đại hội các đảng bộ trực thuộc thành ủy tiếp tục được tổ chức thành công rực rỡ trong tháng 7 năm 2020.
Đại hội điểm các cấp được thực hiện theo đúng kế hoạch, góp phần quan trọng đối với công tác chuẩn bị tổ chức đại hội đại trà.
Các cấp ủy đã lựa chọn 477 trên 6.157 chi bộ trực thuộc Đảng ủy cơ sở và 66 trên 1.263 chi đảng bộ cơ sở để tổ chức đại hội điểm.
Tại các đại hội cơ sở cũng như tại các đại hội cấp trên cơ sở, kết quả bầu ban chấp hành, ban thường vụ, bí thư, phó bí thư, ủy ban kiểm tra, chủ nhiệm ủy ban kiểm tra đều bảo đảm đúng quy chế bầu cử, đúng đề án.
Nhân sự được bầu đều đạt số phiếu cao từ 91 đến 100%. Cơ cấu cấp ủy mới bao gồm người tham gia lần đầu, tái cử.
Cán bộ nữ, cán bộ trẻ đều đáp ứng yêu cầu đề ra, bảo đảm tính kế thừa, ổn định, đổi mới, sáng tạo, phát triển.
Đáng chú ý, 32 đại hội cấp cơ sở được bầu chọn trực tiếp, bí thư cấp ủy tại đại hội đều thành công.
Số phiếu tín nhiệm đạt 95,5 đến 100%, không phát sinh tình huống phải xin ý kiến cấp ủy cấp trên tại đại hội.